các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xe máy đến kiosk bán hàng của chị Hằng tại huyện Trạm Tấu. Khi đến nơi, Khanh mở cốp xe lấy con dao nhọn tiến về phía anh Nam và đâm nhiều nhát khiến anh Nam tử vong sau đó. Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đối tượng Khanh đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Lười lao động nhưng lại muốn có nhiều tiền để ăn chơi, năm thanh niên.
Có tuổi đời từ 18 đến 24 ở huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã rủ nhau chặn xe cướp tài sản của người đi đường lấy tiền tiêu xài. Chiều nay, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng.
Danh Dầu, Danh Huy, Danh Nhật, Danh Phước và Danh Hùng.
Cùng chú tại huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào tối ngày 11 tháng 7.
Sau khi nhậu xong, Dầu rủ Huy, Nhật, Phước và Hùng.
Cùng đi trên hai chiếc xe máy chạy trên tuyến quốc lộ 61 để tìm người đi đường cướp tài sản.
Đến đoạn đường vắng, phát hiện anh Ngô Văn Triệu chú thành phố Rạch Giá.
Đang điều khiển xe máy phía sau chở vợ và con.
Các đối tượng chạy xe vượt lên ép xe anh Triệu vào lề.
Dầu nhảy xuống định giật chiếc túi sách nhưng anh Triệu đã rồ ga bỏ chạy.
Lúc này Huy và Hùng tiếp tục đuổi theo để cướp tài sản.
Nhưng anh Triệu đã chạy thoát và đến cơ quan công an trình báo.
Ngay trong đêm, cả năm đối tượng đã bị công an huyện Châu Thành bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 7, Dầu và Huy đã dùng dao khống chế một phụ nữ.
Cướp được một điện thoại di động và một dây chuyền vàng 18 k đem bán được hơn 5 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được tăng vật trả lại cho bị hại.
Phát hiện nhà dân khóa cửa không có người trông coi.
Lê Đức Phước, 31 tuổi, trú tại xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đột nhập trộm cắp số tiền 220 triệu đồng.
Và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức.
Thi hành lệnh bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản vào chiều nay.
Vào trưa ngày 23 tháng 7, Phước đã đột nhập vào nhà bà Nguyễn Thị Dung.
Trú tại xã Bình Giã, huyện Châu Đức, lục xoát lấy trộm 220 triệu đồng.
Chiều cùng ngày, Phước mang 210 triệu đồng về nhờ người nhà cất giấu.
Số tiền còn lại đối tượng dùng tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ số tài sản mà đối tượng này chiếm đoạt trao trả cho bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lưu Văn Nguyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dầu khí Bình Minh.
Địa chỉ tại số 2/75, khu vực 5, phường Hiệp Thành, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi bán dung môi cho người khác nhằm pha chế sản xuất xăng thành phẩm giả.
Theo cơ quan công an, công ty cổ phần dầu khí Bình Minh là đơn vị cung cấp dung môi hóa chất.
Để Trịnh Sướng và đồng phạm sản xuất xăng giả.
Theo điều tra ban đầu, mỗi năm công ty Bình Minh sản xuất 77.200 tấn hóa chất.
Từ đầu năm 2017 đến ngày 20 tháng 6 năm 2019, công ty Bình Minh đã bán ra thị trường.
Hơn 150 triệu lít dung môi, thu lợi 1.900 tỷ đồng.
Trong đó công ty Bình Minh đã bán cho Trịnh Sướng.
Chú thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, 31 triệu lít dung môi.
Thu lợi 402 tỷ đồng.
Bán cho Đinh Trí Dũng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đinh Trí Dũng.
Hơn 40 triệu lít dung môi, thu lợi 530 tỷ đồng.
Ngoài ra, công ty Bình Minh còn bán dung môi cho 17 đơn vị khác.
Hiện công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo công an tỉnh Đắk Nông, Lưu Văn Nguyện biết Trịnh Sướng và Đinh Trí Dũng.
Mua dung môi về để sản xuất xăng giả nhưng vẫn bán để kiếm lời.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay, số tiền nhóm trên dùng để mua dung môi.
Các chất làm tăng chỉ số octan là 4.200 tỷ đồng.
Với hơn 400 triệu lít xăng giả đã được bán ra thị trường.
Trước đó vào cuối tháng 5 năm 2019, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã khám xét kho xăng dầu của Trịnh Sướng.
Tại 6 địa điểm khám xét ở thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hậu Giang và Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 3 triệu lít dung dịch các loại.
Ba tàu thủy, 6 xe bồn, 5 máy bơm và 50 kg chất tạo màu và nhiều tài liệu có liên quan khác.
Sau khi triệt phá một đường dây làm giả thuốc tân dược và thực phẩm chức năng quy mô lớn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt và tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Lê Văn Khôi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Đông Dược Việt.
Và Nguyễn Đình Lạc Thư.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Asia Pharmacy quận 7.
Đường dây này sử dụng nhiều máy móc phương tiện hiện đại quy mô.
Để sản xuất các loại thuốc tân dược, thực phẩm chức năng của những sản phẩm.
Đã đăng ký độc quyền trong và ngoài nước.
Giá trị hàng hóa bị tạm giữ tương đương hàng thật lên tới hàng chục tỷ đồng.
Các sản phẩm giả chủ yếu là viên uống tăng cường nội tiết nữ.
Sinh lực nam, kích thích mọc tóc.
Đường dây này có quy mô rất lớn, hoạt động và phân phối sản phẩm trải rộng trên nhiều.
Của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam. Chiều nay, Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An cho biết đang tích cực điều trị.
Cho năm nạn nhân bị ngạt khói do cháy nhà.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và đang được chuyển về khoa hồi sức tích cực.
Để tiếp tục theo dõi.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An, năm nạn nhân được cấp cứu.
Trong tình trạng ngạt khói xăng gây suy hô hấp, tinh thần bị hoảng loạn.
Nguy hiểm đến tính mạng.
Trước đó vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Tại khu vực phòng khách tầng 1 của gia đình chị Nguyễn Thị Trang.
Sinh năm 1984, trú tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bất ngờ xảy ra vụ cháy lớn.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trong nhà có 5 người, gồm hai trẻ nhỏ và ba người lớn.
Vụ cháy khiến cả 5 người bị bỏng và ngạt khói.
Phát hiện sự việc, hàng xóm đã chi hô người dập lửa, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu từ việc trích xuất camera an ninh trong nhà cho thấy.
Một nam thanh niên trước đó đã đưa can xăng 10 lít đi vào để trong nhà.
Ít phút sau, người này đã châm lửa đốt rồi bỏ chạy ra khỏi nhà.
Nhận được tin báo, công an phường Quán Bầu, công an tp Vinh đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trong phần tiếp theo, bản Lùng xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái hồi sinh sau lũ quét.

bản lùng xã phong dụ thượng huyện văn yên tỉnh yên bái hồi sinh sau lũ quét
Quận Cầu Giấy cũng cho biết trách nhiệm đầu tiên phải là đơn vị được giao trách nhiệm quản lý khu đất đã buông lỏng quản lý.
Tiếp đó là trách nhiệm của phường sở tại.
Để bảo đảm không phát sinh tình trạng tái lấn chiếm sử dụng làm bãi trông giữ phương tiện.
Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy đã đề nghị Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố tăng cường quản lý, kiểm tra.
Duy trì bảo vệ chống lấn chiếm theo quy định.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân phường Yên Hòa phối hợp với Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố quản lý.
Không để phát sinh vi phạm tương tự.
Sau cơn mưa kéo dài, đến 16 h 30 phút chiều nay, nhiều tuyến đường ở thủ đô Hà Nội đã bị ngập.
Khiến phương tiện di chuyển khó khăn.
Các tuyến phố bị ngập như Nguyễn Trãi, đường Vương Thừa Vũ, đường Bùi Xương Trạch, đường Phùng Khoang.
Phố Minh Khai, Vũ Trọng Phụng, Nguyễn Trãi, Quan Nhân, các phương tiện đi lại rất khó khăn.
Nhất là đối với những người di chuyển bằng xe máy.
Tại các tuyến phố kể trên, nước ngập từ 10 đến 20 cm, có đoạn ngập lên tận vỉa hè.
Nhiều người đã không thể di chuyển được xe máy do nước tràn vào ống xả dẫn đến phải dắt xe trong trời mưa.
Qua các trạm đo mưa trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy, lượng mưa tại các quận nội thành lớn hơn các huyện ngoại thành.
Cụ thể là tại khu vực quận Hoàn Kiếm có lượng mưa là 5,4 mm, quận Đống Đa có lượng mưa là 55,1 mm.
Quận Hoàng Mai có lượng mưa là 63,2 mm.
Riêng huyện Gia Lâm ghi nhận đến thời điểm 17 h 30 phút có lượng mưa lớn nhất thành phố.
Đo được tại nhà văn hóa huyện là 114,2 mm.
Ghi nhận tại các tuyến đường trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Cùng các nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đã có mặt để cảnh báo khu vực nguy hiểm, thực hiện các biện pháp tiêu thoát nước, hướng dẫn phân luồng giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, trận lũ kinh hoàng xảy ra vào cuối tháng 7 năm 2018.
Ở bản Lùng, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã khiến cho nhiều hộ dân bàng hoàng khi chỉ trong chớp mắt đã lâm vào cảnh trắng tay.
Không nhà, không tài sản, cả bản sơ xác, đất đá ngổn ngang.
Căn nhà bị lũ cuốn trôi, sập đổ hoàn toàn, 40 hộ phải di rời đến nơi an toàn.
Hơn 60 hectare hoa màu bị vùi lấp, thiệt hại lên đến hơn 17 tỷ đồng.
Sau một năm đi qua những mất mát, muôn vản khó khăn, giờ bản Lùng đang từng ngày hồi sinh.
Cuộc sống mới ở đây đã dần mang dáng dấp của một thôn bản văn minh.
Với những ngôi nhà san sát, những mầm xanh đang vươn mình trở lại trên những vết thương ngổn ngang sau lũ.
Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, sự chỉ đạo quyết liệt, kịp thời của cấp ủy chính quyền.
Cùng sự chung sức của cả cộng đồng, người dân bản Lùng, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã được hỗ trợ đất ở, kinh phí, ngày công để xây dựng nhà ở sau mưa lũ.
Đến nay, tại khu tái định cư Bản Lùng với 50 nóc nhà kiên cố.
Của người Mông, Giao, Tày được dựng lên, người dân bản Lùng đã có nơi ở ổn định, an toàn, yên tâm phát triển sản xuất.
Sau trận lũ vừa qua thì gia đình chúng tôi đã mất hết tài sản, nhà cửa.
Và tôi không nghĩ là sẽ có một ngôi nhà khang trang như này.
Gia đình chúng tôi rất là cảm ơn tới mọi người và các nhà từ thiện hảo tâm giúp đỡ gia đình chúng tôi.
Có nơi an cư.
Lạc nghiệp, người dân bản Lùng quyết tâm khắc phục khó khăn, khôi phục sản xuất và xây dựng lại bản làng.
Mỗi hộ dân ở nơi đây đã chủ động trong việc khôi phục lại, sửa chữa, san gạt, thu dọn đất đá.
Làm lại từng thửa ruộng, từng nương ngô để có đất gieo trồng, canh tác.
Được Đảng và Nhà nước quan tâm với hỗ trợ tôi là tôi cũng vận động.
Bà vợ con tôi là cũng coi như là cũng khắc phục được chỗ này, coi như là.
Dọn dẹp đá chỗ nào không làm được thì cũng để đấy, mà chỗ nào làm được thì tôi cũng dọn dẹp, coi như là cũng làm được, cũng khôi phục coi như là không được như cũ nhưng mà cũng coi như là cũng tạm tạm ổn được. Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, sự quan tâm, động viên kịp thời của cấp ủy chính quyền địa phương.
Người dân khu tái định cư Bản Lùng đã dần thích nghi, làm chủ môi trường mới.
Người dân tự biết vươn lên, mạnh dạn chuyển đổi phương thức làm ăn.
Mang lại hiệu quả thiết thực, từng bước thoát nghèo.
Đất đá vùi lấp hết, không thể canh tác được nữa và cũng không thể làm lại, khôi phục lại được nữa.
Gia đình tôi đã cũng tìm tòi để học hỏi là chuyển đổi sang mô hình nuôi bò, trồng cỏ nuôi bò.
50 hộ dân đã được chuyển về ở khu tái định cư mới, yên tâm lao động sản xuất.
Cùng với đó.
Bà con nhân dân ở vùng lũ đã.
Chủ động, tích cực trong việc khắc phục hậu quả bão lũ.
Đặc biệt là khắc phục những diện tích hoa màu bị lũ cuốn trôi.
Qua thời gian thực hiện thì tới nay ở trong vùng lũ đã xuất hiện một số cái mô hình phát triển kinh tế hộ gia đình.
Tăng thêm thu nhập, góp phần trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Một năm sau lũ đi qua, vùng đất Bản Lùng đã thay da đổi thịt.
Từ một khu đất ngổn ngang, hoang tàn, đường xá lầy lội.
Giờ trở thành khu dân cư đông đúc với những ngôi nhà mới khang trang, vững chắc, lợp tôn đỏ, tôn xanh.
Ẩn hiện giữa núi rừng trùng điệp.
Trên vùng đất lũ, những mầm xanh của lúa, của ngô, của rau màu đang vươn mình đón nắng mai trên những cánh đồng đá sau lũ.
Thưa quý vị và các bạn, mua bán người được Liên Hợp Quốc xác định là một trong bốn loại tội phạm nguy hiểm nhất thế giới.
Được đưa vào chương trình phòng chống tội phạm toàn cầu.
Và kể từ năm 2013 đã chọn ngày 30 tháng 7 hàng năm.
Là ngày thế giới phòng chống mua bán người.
Còn ở nước ta, vào sáng nay tại thành phố Lạng Sơn.
Bộ Công an, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đã phối hợp tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7 năm 2000.
Đây là sự kiện nhằm tạo ra sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động trong toàn xã hội về phòng chống mua bán người.
Góp phần giảm các nguy cơ tội phạm liên quan đến mua bán người và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bà Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Thông tin tại lễ meeting cho biết, tình hình hoạt động mua bán người trên thế giới và khu vực.
Tiếp tục diễn biến phức tạp, nhất là mua bán người thông qua đưa người di cư trái phép.
Từ châu Á, châu Phi, Trung Đông sang châu Âu.
Theo báo cáo của Bộ Công an, tại Việt Nam từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc.
Phát hiện hơn 1.000 vụ với gần 1.500 đối tượng, lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
Trong đó có 892 vụ mua bán người sang Trung Quốc, chiếm 84,2% tổng số vụ.
Với 1.187 đối tượng, chiếm 82,9% tổng số đối tượng, lừa bán hơn 2.300 nạn nhân.
Chiếm 86,7% tổng số nạn nhân.
Các địa phương phát hiện nhiều là các tỉnh biên giới giáp Trung Quốc như Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, Quảng Ninh.
Trước tình hình tội phạm mua bán người diễn biến phức tạp.
Và có chiều hướng gia tăng, các lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ nhiều hoạt động.
Nhằm đấu tranh, kiềm chế và đẩy lùi một cách có hiệu quả loại tội phạm này.
Đặc biệt là hoạt động phối hợp của ngành công an với Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp.
Tại lễ meeting, đại diện các đơn vị đã cùng ký cam kết thực hiện phòng chống mua bán người.
Trước đó, trong khuôn khổ chương trình Ngày toàn dân phòng chống mua bán người năm 2000.
Đã diễn ra hội thảo chuyên đề bàn giải pháp phòng chống mua bán người.
Hưởng ứng sự kiện này cũng đã diễn ra hoạt động truyền thông phòng chống mua bán người.
Tại huyện biên giới Cao Lộc, hai triển lãm Trốn Bình Yên và Vì cuộc sống an toàn.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Phối hợp với Cổng Thông tin Điện tử Nhân đạo Quốc gia 1400 tổ chức lễ phát động chương trình nhắn tin.
Chung tay xoa dịu nỗi đau da cam 2019.
Tại buổi họp báo, Trung ương hội phát động chương trình kêu gọi toàn thể nhân dân trên cả nước.
Chung tay cùng Hội nạn nhân da cam dioxin Việt Nam và ra mắt đại sứ của chương trình.
Chung tay xoa dịu nỗi đau da cam 2019.
Ban tổ chức chương trình hy vọng nạn nhân Vương Thị Quyên, đại sứ da cam năm nay.
Sẽ là người truyền lửa cho đông đảo công chúng, nhất là thế hệ trẻ hiện nay.
Về nghị lực vượt qua số phận, trở thành người có ích cho xã hội.
Tại buổi phát động, các tổ chức cá nhân đã đồng loạt nhắn tin ủng hộ chương trình.
Với cú pháp da cam gửi 1409, 20.000 đồng một tin nhắn.
Ngoài hình thức nhắn tin qua cổng thông tin nhân đạo 1400, hội còn kêu gọi.
Các cá nhân và tổ chức trên cả nước ủng hộ trực tiếp bằng hiện vật hoặc chuyển tiền.
Qua tài khoản của Quỹ nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Nằm trong chuỗi hoạt động giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào năm 2019.
Do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam phối hợp với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức.
Sáng nay, tại mốc quốc giới 605 biên giới Việt Nam Lào đã diễn ra lễ chào.
Cột mốc chủ quyền và chứng kiến tuần tra chung hai nước Việt Nam Lào.
Đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ An ninh Lào đã tới dự.
Hoạt động phối hợp tuần tra bảo vệ biên giới do đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và đại đội ba trăm hai.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Savannakhet Lào thực hiện.
Đội tuần tra hai bên đã cùng nhau tuần tra kiểm tra tình hình mốc quốc giới.
Trao đổi tình hình đoạn biên giới, mốc quốc giới, các đường mòn lối mở.
Qua lại trên đoạn biên giới chung, thống nhất các biện pháp quản lý, bảo vệ.
Vì một đường biên giới hòa bình, ổn định, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Cũng trong sáng nay, tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với tỉnh Savannakhet tổ chức hội nghị sơ kết 15 năm kết nghĩa bản bản.
Đối diện hai bên biên giới giữa bản Ca Tăng và bản Đen Sa Văn.
Trước đó vào tối qua ngày 29 tháng 7, chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào.
Năm 2019 với chủ đề Chung dòng Sepol cũng đã được diễn ra.
Tại chương trình giao lưu, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam tặng 30 con bò giống.
Trị giá gần 500 triệu đồng cho 30 gia đình khó khăn để bà con cải thiện cuộc sống.
Trao 30 suất học bổng nâng bước em tới trường cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trên tuyến biên giới của ba tỉnh Quảng Trị, Savannakhet và Salavan.